Thực hiện công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ năm 2019 theo thông tư số 148/2018 của Bộ Quốc phòng.
Ở các địa phương trên địa bàn quân khu 4 gặp không ít khó khăn.
Nhưng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị từ công tác tuyên truyền, nắm nguồn thanh niên trong độ tuổi nhập ngũ.
Đến tổ chức khám tuyển ở các cấp chặt chẽ, nên chất lượng công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ của quân khu 4.
Đạt được mục tiêu chỉ tiêu của Bộ Quốc phòng giao, sẵn sàng cho ngày hội giao quân năm 2019.
Xã Trung Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An là xã thuần nông.
Đây là một trong các địa phương có số lượng thanh niên đi xuất khẩu lao động, làm ăn xa nhiều.
Nên quá trình tuyển quân tại địa phương nơi đây gặp không ít khó khăn.
Việc quản lý công dân sẵn sàng nhập ngũ còn gặp khó khăn, bất cập.
Đó là việc di chuyển cho công dân khi đi học các trường cao đẳng, đại học thì di chuyển đi.
Nhưng mà khi.
Sinh viên, các công nhân đã tốt nghiệp thì không có di chuyển về, cho nên gặp khó khăn trong cái việc quản lý nguồn.
Từ thực tế yêu cầu cao hơn về trình độ văn hóa và sức khỏe.
Sáu tỉnh trên địa bàn quân khu 4 phải tuyển chọn gọi thanh niên nhập ngũ năm 2000.
Theo đúng độ tuổi thực hiện luật nghĩa vụ quân sự, tổ chức sơ tuyển, khám tuyển ở các cấp.
Bảo đảm công khai, minh bạch, đúng quy trình cao hơn so với năm.
Năm 2019 thì quân khu cũng đã tổ chức là cái nguồn và bảo đảm cho cái chỉ tiêu của năm 2019 thì tương đối tốt.
Đến nay thì các địa phương cũng đã tổ chức khám tuyển và chỉ tiêu của năm 2019 là bảo đảm đầy đủ.
Tỉnh Thừa Thiên Huế, quá trình tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào miền núi.
Mười chín chỉ tiêu 147 thanh niên nhập ngũ.
Mười chín của thị xã Hương Trà có 31 thanh niên có trình độ đại học, cao đẳng và trung cấp nghề.
Sức khỏe loại 1, loại 2 cao hơn năm 2007.
Các thanh niên trúng tuyển yên tâm, phấn khởi, sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Với quyết tâm giao quân đủ, chất lượng cao, không có bù đổi loại trà.
Hội đồng nghĩa vụ quân sự các địa phương.
Trên địa bàn quân khu 4, thanh niên lên đường nhập ngũ năm 2000.
Với hơn 11.000 thanh niên trúng tuyển nhập ngũ.
Sẽ góp phần xây dựng quân đội cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới hiện nay.